Tại các nước phát triển trên thế giới, vận tải hành khách công cộng nói chung và hệ thống xe buýt.
Đều được ưu tiên trong giao thông, được tạo điều kiện tối đa để phát triển.
Bởi vì không những phục vụ số đông dân cư mà còn giúp giảm ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Trong những năm gần đây, hệ thống giao thông công cộng tại thành phố Hà Nội đã có bước chuyển mình mạnh mẽ.
Trở thành loại hình vận tải hành khách chủ lực, đặc biệt là xe buýt.
Tuyến buýt nhanh BRT số 1 Kim Mã, Hà Nội được thành phố Hà Nội đưa vào sử dụng từ tháng 12 năm 2016.
Với tổng mức đầu tư khoảng 1.100 tỷ đồng. Đây là dự án BRT đầu tiên ở Việt Nam.
Mặc dù còn nhiều ý kiến khác nhau về hiệu quả của tuyến buýt này, tuy nhiên dưới góc độ của người dân.
Hàng ngày có nhu cầu đi lại bằng phương tiện công cộng. Đây là loại hình phù hợp với sự phát triển hạ tầng thủ đô.
Có đường riêng cho BRT là mọi người đi lại những cái tuyến này tôi thấy đi tương đối đông.
Trong thời gian qua cũng đã trung bình một năm vận chuyển trên 5,2 triệu lượt hành khách.
Và đặc biệt là tuyến BT là có tuyến có sản lượng vé một tuyến là cao nhất toàn mạng.
Doanh thu thì đứng thứ hai cả mảng.
Theo các chuyên gia, xe buýt có thể đáp ứng được trên 34% nhu cầu đi lại của người dân ở Hà Nội.
Không những giảm ùn tắc giao thông mà còn giảm ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay, vận tải hành khách công cộng mới đạt được 18.
Tuyến BRT là tuyến duy nhất thể hiện được rõ cái ý đồ là ưu tiên giao thông công cộng và hạn chế giao thông cá nhân.
Phát từ tuyến BRT số 1 này, thành phố Hà Nội nên nghiên cứu và triển khai rộng sang nhiều tuyến đường ưu tiên khác cho xe buýt.
Nếu như chúng ta tổ chức được cho các ô tô buýt có chế độ ưu tiên.
Là tốt hơn nhiều. Bởi vì làm như thế thì cái vấn đề phát triển phương tiện công cộng là tốt hơn.
Để hệ thống giao thông công cộng tiến tới mục tiêu trở thành loại hình vận tải hành khách chủ lực.
Đồng thời dừng hoạt động xe máy trên địa bàn các quận vào năm 2030.
Thì thành phố cần tạo ưu tiên hơn nữa để phát triển giao thông công cộng, đặc biệt là xe buýt.
Nhân kỷ niệm 30 năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Việt Nam Nga và 74 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tại Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm nhân ngày vũ trụ 12 tháng 4.
Ngày 12 tháng 4 năm 1961, chuyến bay của phi hành gia Liên Xô đã mở ra kỷ nguyên vũ trụ.
Kể từ thời điểm đó, các quốc gia trên thế giới đã đi theo con đường của những khám phá vĩ đại.
Trong lĩnh vực công nghệ vũ trụ, xác định hướng phát triển của nhiều ngành khoa học, công nghiệp và thậm chí cả nghệ thuật.
Những khám phá của các nhà khoa học, sự phát triển.
Của các kỹ sư và nhà thiết kế đã mang lại bước đột phá về công nghệ.
Từ đó đến nay, ngày 12 tháng 4 đã trở thành ngày lễ quốc gia của Nga.
Tại xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế.
Và chính quyền địa phương tổ chức chương trình tuyên truyền thông phòng chống di cư trái phép từ Việt Nam.
Sang Australia bằng tàu thuyền cho người dân và vùng lân cận.
Với thông điệp nếu di cư trái phép sang Australia bằng tàu thuyền.
Bạn sẽ buộc phải quay trở lại. Hãy di cư an toàn và hợp pháp.
Để giới thiệu đến bà con nhân dân và học sinh trên địa bàn xã Môn Sơn.
Về tình hình thực trạng của người Việt Nam di cư trái phép sang Australia.
Và các quy định của chính phủ Australia đối với những người di cư bất hợp pháp.
Thông qua các chương trình văn nghệ kịch truyền thống, các đoạn phim ngắn.
Tờ rơi tuyên truyền và bốc thăm trả lời câu hỏi trắc nghiệm.
Giúp người dân và học sinh nâng cao nhận thức về việc di cư an toàn.
Phòng chống di cư trái phép từ Việt Nam sang Australia bằng tàu thuyền.
Đồng thời tuyên truyền vận động nhân dân tích cực tham gia phối hợp.
Phát hiện, tố giác các vụ việc đưa người di cư trái phép tại địa phương.